Nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Và thiết thực kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao của hai nước.
Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản đã tổ chức họp báo.
Công bố giải thi đấu bóng đá giao hữu giữa các đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Theo ban tổ chức, sẽ có 30 đội bóng đá Việt Nam và Nhật Bản tham gia từ vòng loại của giải Favisa.
Đây là giải đấu có quy mô lớn, được tổ chức bài bản.
Và thu hút sự tham gia của đông đảo các cầu thủ không chuyên người Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và lao động tại đất nước mặt trời mọc.
Giải cũng có sự tham dự của các đội tuyển của các câu lạc bộ bóng đá đến từ vùng Kanto của Nhật Bản.
Tham gia giải đấu lần này có tổng cộng là 30 đội bóng cả Việt Nam và Nhật Bản tham gia từ vòng loại.
Lý do chúng tôi tổ chức giải đấu lần này là bao gồm các đội Việt Nam và Nhật Bản.
Là vì năm nay là năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ngoài ra, chúng tôi cũng muốn các cầu thủ Việt Nam có cơ hội cọ xát, học hỏi.
Chơi bóng từ các cầu thủ Nhật Bản. Đồng thời, thông qua giải đấu.
Để gắn kết hơn mối quan hệ hữu nghị thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Cùng với việc tạo một sân chơi bổ ích cho cộng đồng người Việt tại Nhật.
Ban tổ chức còn lồng ghép các hoạt động từ thiện quyên góp.
Ủng hộ những hoàn cảnh khó khăn trong cộng đồng người Việt Nam tại Nhật.